Mưa lớn kéo dài những ngày vừa qua khiến cho nhiều khu vực trên địa bàn đảo Phú Quốc.
Tỉnh Kiên Giang bị ngập sâu trong nước, đe dọa nghiêm trọng đến tính mạng và tài sản của người dân.
Nhằm ứng phó với mưa lũ, lực lượng vùng Nam Hải quân đã cứu và sơ tán được hơn 600 người dân.
Cùng với nhiều tài sản của bà con đến nơi an toàn.
Trước tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp, vùng 5 Hải quân đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Và các lực lượng vũ trang trên địa bàn, điều động 350 cán bộ, chiến sĩ, 9 xe ô tô.
Một xe cẩu, hai xuồng st 650 và 65 phao bè nhanh chóng cơ động vào các vùng ngập lụt.
Bị cô lập để đưa người dân ra khỏi nơi nguy hiểm.
Do nước sâu kèm theo mưa rông nên quá trình tiếp cận và sơ tán người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện tại, vùng 5 Hải quân vẫn đang tiếp tục triển khai lực lượng phương tiện.
Khẩn trương sơ tán, di rời bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân và sẵn sàng ứng phó với các tình huống.